như đã đưa tin sáng cùng ngày mạng xã hội đăng tải đoạn clip ghi lại cảnh chiếc xe tải bị một người đàn ông đầu chọc

sự việc xảy ra trên đường bùi thị xuân đoạn giáp danh giữa thành phố dĩ an và thành phố thuận an tỉnh bình dương
Khẳng định người này không phải là tu sĩ Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo tỉnh. Như đã đưa tin sáng cùng ngày, mạng xã hội đăng tải đoạn clip ghi lại cảnh chiếc xe tải bị một người đàn ông đầu trọc, mặc y phục giống như nhà sư, tay cầm gạch đập liên tục làm vỡ kính chắn gió. Sự việc xảy ra trên đường Bùi Thị Xuân, đoạn giáp ranh giữa thành phố Dĩ An và thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương. Thưa quý vị, khoảng 10 giờ 40 phút ngày 27 tháng 5, tại khu vực rừng Chút Mút thuộc xã Lâm Thủy, Lệ Thủy, Quảng Bình, giáp biên giới Việt Lào.
Lực lượng chức năng phát hiện một nam giới tử vong, bên trên nạn nhân có một sợi dây, cạnh đó là mũ và dép.
Qua đánh giá ban đầu, cơ quan chức năng nghi vấn đây là Trần Văn Thông, nghi phạm sát hại vợ hờ.
Địa điểm phát hiện nạn nhân cách hiện trường vụ án mạng xảy ra vào ngày 6 tháng 5 khoảng vài trăm mét.
Lực lượng biên phòng Quảng Bình tiến hành bảo vệ hiện trường, chờ phía công an thực hiện các biện pháp nghiệp.
Vụ để xác định chính xác danh tính.
Qua những dấu hiệu tại hiện trường, lực lượng chức năng nghi vấn đây là Trần Văn Thông.
Sinh năm 1968, chú thôn Hồng Sơn, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, Quảng Bình.
Nghi phạm sát hại vợ hờ cách đây hơn 20 ngày.
Khoảng 15 giờ ngày 6 tháng 5, chị HTM, chú bản Chút Mút, xã Lâm Thủy, huyện Lệ Thủy.
Cùng Trần Văn Thông sinh năm 1968, nguyên quán xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, vào khu vực rừng gần nhà chị M.
Sau đó không lâu, ông Thông gọi điện cho.
Người thân ở xã Trường Sơn báo mình vừa sát hại chị M rồi tắt máy.
Khi mọi người tìm kiếm phát hiện chị M tử vong cách nhà khoảng 900 mét.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng triển khai truy tìm nghi phạm.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Lâm Thủy, ông Thông có mối quan hệ tình cảm với chị M thời gian dài nhưng không đăng ký kết hôn.
Trước đây chị M có một đời chồng và hai đứa con riêng.
Sau đó có với ông Thông một đứa con.
Hiện hai người này đang sinh sống trên mảnh đất bố mẹ chị M cho và đang trong quá trình làm nhà.
Nguyên nhân ban đầu có thể do ghen tuông dẫn đến việc ông Thông ra tay sát hại người vợ hờ.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Văn Thông để điều tra về hành vi sát hại người khác. Thưa quý vị, ngày
28 tháng 5, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại một nhà xưởng ở Bình Dương.
Sự việc xảy ra vào sáng sớm, khói lửa cuồn cuộn cao hàng chục mét, có nhiều tiếng nổ phát lớn.
Ngay lập tức, Công an tỉnh Bình Dương đã điều 54 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Cụ thể, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 28 tháng, Công an tỉnh Bình Dương tiếp nhận tin báo xảy ra vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp Nghệ Năng trên đường DT743, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Công an tỉnh Bình Dương đã huy động 10 xe chuyên dụng, 54 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Thiếu tá Lê Hữu Tài, Phó trưởng phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương, trực tiếp chỉ huy lực lượng chữa cháy tại hiện trường.
Kết cấu nhà xưởng khung thép, mái tô lê, tổng diện tích 1.500 m2, khu vực cháy khoảng 200 m2, chất cháy chủ yếu là giấy, nhựa, sản phẩm làm mát máy công nghiệp.
Đến 9 giờ 30 phút, đám cháy cơ bản đã được khống chế. Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người, nhưng thiệt hại đáng kể về tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết nhà xưởng nơi xảy ra vụ cháy đã bị đình chỉ hoạt động từ ngày 10 tháng 5 năm 2024. Nguyên nhân vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Sáng ngày 28 tháng 5, một đám cháy xảy ra tại ngôi nhà 10 đến 12 phố Hàng Hành, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Lực lượng phòng cháy chữa cháy và công an Hàng Trống đã ngay lập tức có mặt. Rất may không có thiệt hại nào về người.
Cụ thể khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, người dân phát hiện có khói bốc ra từ tầng tum của ngôi nhà trên nên đã báo cho lực lượng chức năng.
Chị Hồng Thúy, một người dân chứng kiến sự việc cho biết, ngọn lửa ban đầu âm ỉ nhưng sau đó nhanh chóng bùng lên dữ dội, đứng từ xa cũng nhìn thấy ngọn lửa cháy dữ dội.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin, công an phường Hàng Trống, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàn Kiếm đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tại hiện trường, lực lượng chữa cháy tại chỗ, tổ liên gia chữa cháy khu dân cư cũng đã khẩn trương tiếp cận khu vực xảy ra cháy, triển khai các phương án dập lửa.
Sau khoảng 20 phút, ngọn lửa được khống chế và không gây cháy lan. Vụ việc không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê. Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Mới đây, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa truy xét bắt giữ hai đối tượng tuổi vị thành niên gồm Nguyễn Đăng Minh Tuấn và Dương Khánh Sơn, cùng sinh năm 2007, trú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình về hành vi cướp giật. Các đối tượng có hành vi phạm tội hết sức manh động trên đường phố Đà Nẵng.
Theo công an quận Cẩm Lệ, Tuấn và Sơn sớm bỏ học, giạt nhà từ Quảng Bình vào thành phố Đà Nẵng để kiếm việc làm, có tiền tiêu xài. Gần đây, hai đối tượng này thường chạy xe rong ruổi các tuyến đường, tìm sơ hở của người đi đường để cướp giật tài sản.
Cụ thể khoảng 17 h 30 phút ngày 24 tháng 5, Tuấn điều khiển xe máy biển kiểm soát 29T1 06215 chở Sơn đi từ phòng trọ ở số K64 đường Đoàn Phú Tứ thuộc quận Liên Chiểu, Đà Nẵng, đến khu vực đường Trường Chinh, quận Cẩm Lệ.
Khi đang dừng chờ đèn đỏ thì hai đối tượng phát hiện bà Nguyễn Thị M, sinh năm 1971, trú tại xã Tam Tiến, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, đi bộ cùng chiều trên đường gom dân sinh, trên cổ có đeo sợi dây chuyền bằng vàng nên bám theo.
Lúc này, Sơn lên cầm lái xe máy áp sát để Tuấn giật dây chuyền vàng trên cổ bà M rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường. Cả hai sau đó mang dây chuyền đi bán được 12,7 triệu đồng.
Tuấn dùng số tiền 6,5 triệu đồng để đi chuộc lại điện thoại iPhone 13 đã cầm trước đó.
Số tiền còn lại cả hai tiêu xài.
Những tưởng vụ cướp chót lọt nên sáng ngày 27 tháng 5, Tuấn, Sơn lại tiếp tục bàn nhau đi tìm con mồi tiếp theo.
Nhưng cả hai đã bị bắt và cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi cướp giật.
Thưa quý vị, chiều ngày 27 tháng 5, trên địa bàn huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên vừa xảy ra một vụ nổ nghi do cưa đạn làm một người tử vong.
Sau tiếng nổ lớn, nhiều người chạy tới hiện trường thì phát hiện anh B đã tử vong. Lực lượng chức năng phát hiện một quả đạn đã bị cưa có đường đứt.
Theo đó, lúc 12 giờ cùng ngày, người dân xung quanh nhà ông Phan Diên, chú thôn Phước Huệ, xã Xuân Quang 2, huyện Đồng Xuân, nghe một tiếng nổ lớn.
Người dân và lực lượng chức năng đến kiểm tra thì thấy anh Huỳnh Ngọc P tử vong không nguyên vẹn, sinh năm 1984, trú tại xã Xuân Quang.
Nhiều vật dụng rơi vãi, tung tóe khắp nơi.
Kiểm tra căn bếp, lực lượng chức năng phát hiện một quả đạn đã bị cưa có đường đứt chiếc cưa máy.
Trong bếp có hai quả đạn gồm một quả đạn pháo 105 ly và đạn cối 82.
Còn nguyên. Hiện công an huyện Đồng Xuân đang điều tra làm rõ vụ nổ trên.
Trước đó, nhiều vụ việc tử vong do cưa bom mìn đã diễn ra ở nhiều địa phương.
Dù đã được cảnh báo nhưng người dân vẫn chủ quan.
Gần đây nhất là sáng ngày 17 tháng 1, người dân ở ấp Ông Quyền, xã Tân Ân Tây, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Thấy ba người đi trên một phương tiện thủy đến khu vực sông Cửa Lớn, cách cầu Năm Căn khoảng 7 km để đục hàu, mò tìm phế liệu.
Không lâu sau, có tiếng nổ lớn phát ra, cả ba người mất tích gồm.
Nguyễn Ngọc Tư sinh năm 1982, Tạ Văn Nhí sinh năm 1991 và Nguyễn Trí Hiếu sinh năm 2008, cùng tạm trú tại khóm Sapo, thị trấn Nam Căn.
Khi nổ lớn phát ra, người dân cách vụ nổ chừng 700 đến 800 mét ghi nhận nhiều vật dụng treo trong nhà bị rơi xuống đất, nhiều tủ kính bị nứt vỡ.
Kiểm tra tại bìa rừng gần nơi xảy ra tiếng nổ lớn, lực lượng chức năng tìm thấy một chiếc vỏ lãi là phương tiện di chuyển của nhóm người mất tích.
Gần đó là một chiếc bình hơi.
Loại thường dùng cho thợ lặn.
Nguyên nhân vụ nổ được xác định do ba người này buộc quả bom vào chiếc vỏ lãi rồi di chuyển sang bìa rừng bên kia bờ sông Cửa Lớn, dùng cưa điện để cưa bom rồi dẫn đến sự việc đau lòng.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa chuẩn bị xét xử vụ án đánh bạc, trong đó có sự bảo kê của một cán bộ Bộ Công an.
Theo lịch xét xử, ngày 5 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa xử 18 bị cáo trong vụ đánh bạc, tổ chức đánh bạc, đưa hối lộ và nhận hối lộ liên quan một sòng bạc ở thành phố Nha Trang.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, khoảng 16 h ngày 3 tháng 2 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa bắt quả tang tại câu lạc bộ Joker Club ở lô 23.20 đường số 2, khu đô thị Hà Quang 2, phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Đang tổ chức đánh bạc cho 7 người với hình thức dùng tiền đổi chip đánh bài poker ăn thua bằng tiền. Khám xét căn phòng, cảnh sát thu giữ 582 chip, tương đương 304 triệu đồng cùng nhiều tang vật liên quan.
Trong số các con bạc có ông Ham Hyung Chun, 48 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc, đang bị cảnh sát Hàn Quốc truy nã quốc tế về tội trộm cắp tài sản và Interpol đã có thông báo truy nã từ tháng 8 năm 2022.
Hiện bị can này đang bị tạm giam tại trại tạm giam công an tỉnh Khánh Hòa.
Kết quả điều tra xác định, từ tháng 6 năm 2022, Nguyễn Minh Hải, ngụ thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Đình Hoàng Long, Hứa Vũ Long cùng ngụ thành phố Nha Trang.
Nguyễn Hữu Văn, ngụ thành phố Huế, cùng góp vốn tổ chức câu lạc bộ poker Joker Club, cho khách đến đánh bạc bằng hình thức dùng tiền đổi chip để chơi bài poker thắng thua bằng tiền.
Những người trên tổ chức đánh bạc và cắt phế 5% tiền thắng được trong một ván bài của người thắng cuộc.
Nhóm người trên thuê 7 người làm quản lý quầy thu ngân, đổi tiền, chip cho khách đến chơi.
Ghi chép sổ sách chi tiêu, thu nhập hàng ngày của câu lạc bộ, người chia bài chăm sóc khách hàng, mời khách đến chơi.
Từ ngày 7 tháng 6 năm 2023 đến ngày 2 tháng 2 năm 2023, nhóm người trên đã thu lợi bất chính từ hoạt động chơi poker thắng thua bằng tiền tại Joker Club gần 6 tỷ đồng.
Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra phát hiện một cán bộ thuộc Bộ Công an cơ quan phía Nam nhận tiền để bảo kê cho sòng bạc trên.
Viện kiểm sát xác định từ năm 2017 đến giữa năm 2020.
Nguyễn Minh Hải và một số người góp vốn đã mở 10 bàn chơi poker tại Nha Trang Bridge Club and Poker Club.
Ở khu vực khách sạn C30 Nguyễn Thiện Thuật, nằm trên đường Nguyễn Thiện Thuật, thành phố Nha Trang.
Việc quản lý vận hành các câu lạc bộ trên được giao cho một số người quốc tịch Trung Quốc, Campuchia.
Hải chịu trách nhiệm ngoại giao để các sòng bạc hoạt động mà không bị kiểm tra.
Tháng 9 năm 2020, Nguyễn Minh Hải có thông tin việc Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đang có kế hoạch kiểm tra các địa điểm poker tại Nha Trang.
Liên hệ với Lường Tiến Quân, đang là phó phòng 4 thuộc Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an khu vực phía Nam.
Phụ trách địa bàn tỉnh Khánh Hòa về lĩnh vực phòng chống tệ nạn xã hội để nhờ giúp đỡ và được Quân đồng ý.
Hai bên gặp nhau lần đầu hồi tháng 9 năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, Quân ra điều kiện phải chi tiền hàng tháng để câu lạc bộ chơi poker tại khách sạn C30, không bị Cục Cảnh sát Hình sự kiểm tra.
Sau khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại Khánh Hòa, Hải chuyển qua địa điểm khách sạn Emerald Bay ở địa chỉ 100/8 Trần Phú, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Tại đây, Hải cùng đồng phạm mở 6 bàn poker và mở 6 bàn nữa tại khách sạn Bolton ở số 6 Phạm Văn Đồng, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Giai đoạn này, Lường Tiến Quân yêu cầu Hải liên hệ qua người tên Hùng, chưa rõ nhân thân lai lịch để trao đổi thông tin cũng như chuyển tiền cho mình.
đến tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai hải góp vốn thành lập joker club
Hải góp vốn thành lập Joker Club tại khu đô thị Hà Quang 2 cũng với phương thức thủ đoạn như cũ để hoạt động mà không bị kiểm tra.
Sau đó Hải giao cho Nguyễn Đình Hoàng Long quản lý, vận hành Joker Club.
Cơ quan tố tụng kết luận, trước khi bị bắt giữ, Hải và Long đã chi cho Lường Tiến Quân 420 triệu đồng.
Cũng theo Viện Kiểm sát, quá trình điều tra, Nguyễn Minh Hải còn khai nhận từ năm 2017 đến năm 2019, Hải đưa cho Lường Tiến Quân nhiều lần tổng cộng 35.000 đô.
Mới đây tại Can Lộc, Hà Tĩnh, một chiếc xe container đậu.
Trên quốc lộ 1 thuộc địa bàn thị trấn Nghèn vẫn còn bật xi nhan, nhưng tài xế được phát hiện đã tử vong trong cabin.
Chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Nghèn cho biết, trên địa bàn vừa phát hiện một tài xế xe container tử vong bất thường trong cabin.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 5, người dân phát hiện xe container biển số 89H 014XX đậu trên đường trong thời gian rất lâu.
Đèn xi nhan nhấp nháy mà không di chuyển nên đã trèo lên từ cánh cửa xe để xem.
Lúc này người dân phát hiện tài xế đã tử vong bất thường trên giường nghỉ trong cabin.
Nhận được tin báo, Công an huyện Can Lộc đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Hà Tĩnh và đơn vị liên quan điều tra nguyên nhân cũng như xác minh danh tính tài xế.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 28 tháng 5, đại diện Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết đã có kết quả kiểm tra nồng độ cồn, ma túy của Cao Nhật Trường, 22 tuổi, trú huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Người điều khiển xe máy tông trung tá cảnh sát giao thông PTAT 40 tuổi khiến nạn nhân tử vong.
Theo đó, qua kiểm tra nhanh, Trường có kết quả âm tính với nồng độ cồn và ma túy.
Cũng theo nguồn tin từ đại diện Công an tỉnh Khánh Hòa, sau khi tông Trung tá P, Trường cùng phương tiện ngã xuống đường.
Nam thanh niên cũng bị thương và đang được điều trị tại bệnh viện đa khoa thị xã Ninh Hòa.
Hiện nam thanh niên đang được chữa trị ở bệnh viện. Các đơn vị đang đấu tranh làm rõ vụ việc.
Sáng 28 tháng 5, cơn mưa lớn kéo theo lốc xoáy bất ngờ quét qua đồi Dốc Đỏ thuộc xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước làm lở đá, văng xuống đường, khiến một học sinh bị thương.
Cụ thể khoảng 7 giờ cùng ngày, cơn mưa lớn kéo theo lốc xoáy bất ngờ xuất hiện tại địa bàn xã Đăng Hà, đoạn qua km 23, quét qua đồi dốc đỏ, kéo dài gần 1 giờ đồng hồ, khiến một cây lớn bị gãy đổ.
Chắn ngang tuyến đường huyết mạch nối tỉnh Bình Phước và tỉnh Lâm Đồng, đường Sao Bọng Đăng Hà, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Thời điểm này, một phụ huynh chở con đi tổng kết năm học đến khu vực cây gãy đổ thì bất ngờ bị đá trên đồi dốc đỏ sạt lở, văng xuống đường, trúng vào người khiến hai mẹ con té ngã. Rất may cháu bé chỉ bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân xã Đăng Hà đã cử lực lượng dân quân thường trực đến cưa cây phát cành. Khoảng 30 phút sau, tuyến đường đã được thông.
Chính quyền địa phương xã Đăng Hà đang phối hợp với cơ quan chức năng liên quan tiếp tục khảo sát, khắc phục thiệt hại, đảm bảo an toàn lưu thông cho người dân.
Mới đây, một đoạn clip xe khách, xe buýt dàn hàng đón trả khách trên đường xung quanh bến xe Gia Lâm đã khiến dư luận xôn xao.
Ngoài biển cấm chạy dưới tốc độ tối thiểu là 20 km trên giờ.
Nhiều tuyến phố xung quanh bến xe Gia Lâm, Long Biên, Hà Nội còn có biển cấm xe khách dừng đỗ.
Nhưng hiện nay nhiều xe khách vẫn rồng rắn đi rùa bò, thậm chí đứng im trên đường đón khách.
Theo đoạn clip, rất nhiều xe khách sàn hàng ra đường bất chấp nhiều phương tiện đang lưu thông.
Thậm chí xe buýt chạy tuyến kế cận cũng dừng ở biển cấm đón khách trên đường.
Nhiều xe còn đi song song, chèn ép nhau dẫn đến ủn tắc giao thông.
Việc này vừa gây nguy hiểm vừa gây bức xúc lo sợ cho người đi đường.
Mới đây, Công an huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Sau khi khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an còn thu giữ thêm nhiều vật liệu nổ được đối tượng cất giấu tại nhà.
Chiều ngày 25 tháng 5, đối tượng Linh Văn Sùng, sinh năm 1994, trú tại thôn Sáo Sào, xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Bị phát hiện và bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một xe mô tô, một điện thoại di động, một gói heroin có khối lượng 0,13 gram.
Khám xét khẩn cấp tại nhà của đối tượng Sùng tại thôn Sáo Xào.
Cơ quan công an còn phát hiện và thu giữ 1,2 kg thuốc nổ, 18 kim nổ và 9 đoạn dây cháy chậm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ba Bể đang hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật.
Riêng hành vi tàng trữ vật liệu nổ trái phép, vụ việc sẽ được bàn giao cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn thụ lý theo thẩm quyền.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Đắc Phong.
Sinh năm 1979 ở phường Đống Đa, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, tháng 3 năm 2021, Phong đã ký hợp đồng thuê một chiếc xe ô tô Hyundai Grace i10 trên địa bàn phường Phú Thượng, quận Tây Hồ với giá 10 triệu đồng một tháng.
Thuê xe xong, Phong làm giả giấy đăng ký xe ô tô này, sau đó mang đi cầm cố lấy 140 triệu đồng ăn tiêu cờ bạc rồi bỏ trốn.
Đến ngày 21 tháng 5, đội điều tra tổng hợp công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Phát hiện đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc nên đã bắt giữ Trần Đắc Phong.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Công an quận Tây Hồ đang củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định.
Ngày 27 tháng 5, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Đông Thanh cho biết.
Phường đang làm hồ sơ đề nghị khen thưởng đối với anh Phạm Văn Phúc, sinh năm 1992.
Ở khu phố 1 phường Đông Thanh, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Bởi có hành động dũng cảm cứu sống một bé gái bị đuối nước.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 25 tháng 5, anh Phúc đang ở nhà tại khu phố 1, phường Đông Thanh.
Thì bất ngờ nghe thấy tiếng la hét ở phía bờ sông Hiếu.
Lập tức, anh Phúc chạy đến thấy một cháu bé vừa chạy vừa khóc.
Hỏi ra mới biết có một bé gái khác vừa bị rơi xuống sông.
Không chút đắn đo, anh Phúc nhanh chóng tiếp cận vị trí và lao xuống cứu cháu bé, kịp thời đưa lên bờ.
Nạn nhân sau đó tỉnh lại và được người nhà đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Nhằm tiếp tục triển khai có hiệu quả các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về việc xử lý tình trạng tranh lệch cao giữa giá vàng miếng SJC trong nước và giá thế giới.
Tối ngày 27 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam thông tin sẽ điều chỉnh phương án bình ổn thị trường vàng.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước dừng đấu thầu bán vàng miếng.
Và sẽ triển khai phương án bình ổn thay thế trong thời gian sớm nhất.
Dự kiến bắt đầu từ ngày 3 tháng 6 năm 2024.
Từ ngày 19 tháng 4 năm 2024.
Hai mươi bốn đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 9 phiên đấu thầu bán vàng miếng SJC tăng cung ra thị trường.
Trong đó có 6 phiên đấu thầu thành công với tổng khối lượng trúng thầu là 48.500 lượng vàng.
Ngân hàng Nhà nước đấu thầu vàng miếng nhằm kéo giảm khoảng cách giữa giá vàng trong nước và giá vàng thế giới.
Thế nhưng, cứ sau mỗi phiên đấu thầu, giá vàng miếng SJC trong nước lại tăng.
giá vàng miếng sgc kết thúc phiên ngày hai mươi bảy tháng năm ở mức tám mươi bảy chín mươi đến tám mươi chín chín mươi

Triệu đồng một lượng, tăng gần 7 triệu đồng một lượng so với trước phiên đấu thầu đầu tiên 23 tháng 4.
Và cao hơn giá vàng thế giới quy đổi khoảng 17 triệu đồng một lượng.
Ngày 27 tháng 5, Công an huyện Mỹ Đức, Hà Nội cho biết đã bắt giữ Phạm Văn Tiệp, sinh năm 1959.
Trú tại xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Hai mươi bốn, Tiệp làm đơn tố cáo ông C, 61 tuổi, nguyên là bí thư, chủ tịch một xã trên địa bàn huyện Mỹ Đức.
Có nhiều sai phạm trong việc quản lý sử dụng đất đai.
Sau đó ông C trao đổi với Tiệp và đề nghị rút đơn tố cáo.
Tuy nhiên, Tiệp đưa ra điều kiện ông C phải đưa số tiền 500 triệu đồng, nếu không sẽ gửi đơn lên cấp cao hơn.
Ngày 26 tháng 5, ông C đưa 500 triệu đồng cho Tiệp và bị cảnh sát bắt quả tang.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Ngày 27 tháng 5, đại diện phòng Cảnh sát Giao thông PC08 Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đang xác minh đoạn clip sẽ.
Độ đèn như sân khấu di động được chia sẻ trên mạng xã hội để xác minh lái xe, xử phạt.
Theo nội dung đoạn clip dài 21 giây, chiếc ô tô con màu trắng độ đèn di chuyển chậm trên đường.
Đáng chú ý, chiếc xe vừa đi vừa chớp đèn liên tục với hai màu vàng trắng chiếu thẳng về phía trước.
Giống như ánh đèn sân khấu lóa cả vào màn hình camera đang quay.
Hình ảnh trong clip cho thấy chiếc xe mang biển số 51K 87087, biển số đăng ký tại tp hcm.
Xem đoạn clip, đại diện phòng cảnh sát giao thông công an tp hcm cho hay.
Hành vi của tài xế trong clip đã vi phạm điểm A khoảng 3, điều 16, Nghị định 100 năm 2019.
Sửa đổi bổ sung bởi Nghị định 123 năm hai nghìn.
Cụ thể là điều khiển xe lắp thêm đèn phía trước, phía sau, trên nóc, dưới gầm, một hoặc cả hai bên thành xe.
Với lỗi này, cảnh sát giao thông cho hay, người lái xe sẽ bị phạt từ 1 đến 2 triệu đồng, tước bằng lái từ 1 đến 3 tháng.
Ngoài việc bị áp dụng hình thức xử phạt.
Người lái xe thực hiện hành vi vi phạm còn bị buộc phải lắp đầy đủ thiết bị.
Hoặc khôi phục lại tính năng kỹ thuật của thiết bị theo quy định, tháo bỏ những thiết bị lắp thêm không đúng quy định.
Sáng 27 tháng 5, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã có văn bản số 175 BC SGTVT.
Gửi Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên và các cơ quan chức trách liên quan.
Về tình hình khắc phục sự cố sạt lở hầm Chí Thạnh trên tuyến đường sắt xuyên Việt qua địa phận huyện Tuy An.
Theo văn bản này, khi Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Danh Huy trực tiếp kiểm tra tại hiện trường hầm Chí Thạnh ngày 23 tháng 5.
Ban Quản lý Dự án 85 của Bộ Giao thông Vận tải dự kiến thời gian nỗ lực khắc phục xong sự cố để thông tàu trong ngày 26 tháng 5.
Tuy nhiên, trong quá trình huy động nhân lực, phương tiện, thiết bị thu dọn đất đá bên trong hầm Chí Thạnh.
Thì sáng 26 tháng 5, tình trạng sạt lở tái diễn với khoảng 50 mét khối đất đá.
Ngay sau đó, Ban Quản lý Dự án 85 đã chuyển đổi đơn vị thi công là Công ty Cổ phần.
Đoàn đèo Cả có năng lực kỹ thuật và phương tiện thiết bị hiện đại, khẩn trương đến hiện trường triển khai các biện pháp khắc phục sự cố.
Tuy nhiên, do không gian hiện trường hẹp, kết cấu địa chất hầm Chí Thạnh yếu và phức tạp nên chưa thể xác định được thời gian thông hầm.
Hoạt động trung chuyển hành khách trên các đoàn tàu vẫn tiếp tục triển khai thực hiện cho đến khi hầm đường sắt Chí Thạnh thông tuyến.
Trưa 27 tháng 5, Ban Quản lý Bến phà Đồng Bài, trực thuộc Công ty Cổ phần Đảm bảo Giao thông Đường thủy Hải Phòng cho biết.
Phà bị sự cố ngày 26 tháng 5 đã được kéo đi. Nhờ vậy, bến phà Đồng Bài đã hoạt động trở lại bình thường.
Nguyên nhân khiến cho phà HP 2735 bị tràn nước vẫn đang trong quá trình điều tra.
Còn nhìn vào vết rách hầm kín mũi phà thì có vẻ như phà đã bị va vào một vật cứng khiến đáy bị rách.
Vết rách dài khoảng 30 cm khiến cho nước tràn vào.
Trong tối 26 tháng 5, đợi thủy triều xuống, bơm hết nước trong khoang ra.
Với sự trợ giúp nâng của các tàu bên cạnh, phà đã nổi lên được và kéo khỏi lối lên xuống của bến Đồng Bài.
Để đưa về xưởng sửa chữa.
Ban quản lý bến phà Đồng Bài cho biết, việc sửa chữa nhanh phải mất nửa tháng.
Vì còn tùy thuộc vào con nước để có thể kéo phà lên bờ.
Trưa 27 tháng 5, phà ra Cát Bà vì nguyên nhân nào đó chưa xác định được.
Khoang này bị bục nước, tràn vào và làm nửa đầu phà dần chìm xuống nước.
Thời điểm xảy ra sự việc, phà vừa từ bến Cái Viềng bên đảo Cát Bà về.
Cập bến Đồng Bài đã trả khách xong và đang đón hành khách để quay lại Cát Bà.
Sự cố khiến mọi hoạt động vận chuyển khách tại bến phà phải tạm dừng.
Nhiều xe ô tô, xe máy cùng khách ở bến Đồng Bài phải chuyển sang bến phà gót cũ.
Đã dừng hoạt động mấy tháng nay để tiếp tục sang đảo Cát Bà.
Trưa 27 tháng 5, Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần.
Thuộc Viện Vật lý Địa cầu Việt Nam thông tin.
Lúc 9 giờ 27 phút 12 giây cùng ngày, tại Ninh Bình xảy ra một trận động đất mạnh 3,4 độ Richter.
Vị trí xảy ra động đất có tọa độ.
Độ vĩ Bắc, 105,778 độ kinh đông.
Có độ sâu chấn tiêu khoảng 17 km.
Nằm trên địa bàn huyện miền núi Nho Quan, Ninh Bình.
Khi xảy ra động đất, nhiều người dân trên địa bàn huyện Nho Quan thấy các đồ vật rung lắc nhẹ.
Cho đến thời điểm hiện tại, chính quyền địa phương chưa ghi nhận thiệt hại do trận động đất này gây ra.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần đang tiếp tục theo dõi diễn biến trận động đất.
Không chỉ sở hữu khung cảnh thiên nhiên hoang sơ với biển xanh cát trắng.
Khiến nhiều người liên tưởng đến Maldives.
Hòn Hai Bờ Đập còn hút khách bởi nhiều trải nghiệm thú vị như lặn biển ngắm san hô, cắm trại hay câu mực đêm.
Hòn Hai Bờ Đập là một hòn đảo thuộc quần đảo Nam Du, tỉnh Kiên Giang.
Nơi đây được mệnh danh là Hạ Long của phương Nam.
Với nhiều hòn đảo lớn nhỏ tạo nên khung cảnh hoang sơ nhưng không kém phần quyến rũ.
Hòn hai bờ đập có hình dáng khá đặc biệt.
Gồm hai phần được nối liền bằng một dãy đá tự nhiên giống như một con đập.
Thiên nhiên nơi đây vẫn giữ nguyên được vẻ đẹp kỳ bí, nguyên sơ, hấp dẫn các tín đồ ưa xê dịch tới trải nghiệm khám phá.
Tới hòn hai bờ đập, du khách sẽ được đắm mình dưới làn nước trong veo mát lạnh.
Điểm đặc biệt, nước biển ở đây có màu xanh ngọc bích, đẹp không kém gì Maldives.
Đối với những ai thích khám phá, chiêm ngưỡng trọn vẹn vẻ đẹp của hòn đảo.
Có thể thử cắm trại dưới hàng dừa xanh ngát bao quanh.
Sau khi cắm trại, du khách có thể tổ chức tiệc barbecue, đốt lửa trại và tổ chức các hoạt động team building.
Về đêm, khi không gian trở nên tĩnh lặng, lắng nghe tiếng sóng vỗ rì rào yên tĩnh.
Cũng là một trải nghiệm đáng nhớ với bất cứ ai đặt chân đến đây.
Một trong những trải nghiệm thú vị được nhiều du khách quan tâm và thấy thích thú nhất khi đến với hòn Hai Bờ Đập.
Là lặn biển, tận mắt ngắm nhìn những rặng san hô rực rỡ dưới đại dương.
Hệ sinh thái ở khu vực này được đánh giá là vô cùng đa dạng với nhiều loại sinh vật phong phú.
Ngoài ra tới đây du khách còn có thể tham gia hoạt động bắt nhum, bắt cá.
Và lắng nghe những câu chuyện thú vị từ ngư dân địa phương.
Không chỉ sở hữu bãi tắm sạch, hòn Hai Bờ Đập còn hấp dẫn du khách với nhiều loại hải sản tươi ngon.
Như cá, ghẹ, mực, cua ốc.
Du khách cũng có thể tự tay đánh bắt và thưởng thức các món ngon từ hải sản nơi đây.
Để di chuyển tới hòn Hai Bờ Đập, du khách từ thành phố Hồ Chí Minh bắt xe khách tới Hà Tiên xuống ngã ba Ba Hòn.
Sau đó du khách sẽ di chuyển bằng tàu tới Hòn Heo với giá khoảng 30.000 đồng một lượt.
Rồi từ đây thuê tàu cá để ra bờ đập.
Lựa chọn khác là du khách có thể từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Rạch Giá.
Tiếp tục đi tàu thường hoặc tàu cao tốc tới đảo.
Thời gian di chuyển khoảng 2 đến 5 giờ đồng hồ tùy từng phương tiện.
Ngày 26 tháng 5 tại Trung tâm Văn hóa Việt Nam ở thủ đô Paris.
Đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm ảnh tư liệu Hồ Chí Minh, khát vọng độc lập dân tộc.
Do khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch và Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Pháp phối hợp tổ chức.
Tham dự sự kiện có đông đảo bạn bè Pháp, bà con kiều bào, học sinh, sinh viên và cán bộ nhân viên các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ Việt Nam tại Pháp Đinh Toàn Thắng nhấn mạnh.
Triển lãm kể lại hành trình về cuộc đời và sự nghiệp vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ những năm tháng tuổi trẻ bôn ba tìm đường cứu nước đến khi trở thành vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Mỗi hiện vật, hình ảnh, tài liệu đều cho thấy những hy sinh, gian khổ mà bác đã trải qua.
Những chiến công hiển hách mà Bác đã cùng dân tộc Việt Nam lập nên.
Đại sứ Đinh Toàn Thắng khẳng định dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân dân ta đã trải qua bao hy sinh gian khổ, cuối cùng đã giành được thắng lợi vẻ vang.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và Mỹ, khát vọng giải phóng dân tộc đã trở thành hiện thực.
Vì vậy, triển lãm về cuộc đời và sự nghiệp của Bác là một lời nhắc nhở sâu sắc đối với mỗi chúng ta.
Về trách nhiệm của mình trong việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức, phong cách của Bác.
Triển lãm Hồ Chí Minh khát vọng giải phóng dân tộc giới thiệu gần 200 bức ảnh tư liệu, tài liệu.
Về thân thế, cuộc đời sự nghiệp của Bác với nội dung gồm 5 phần.
Nguyễn Tất Thành quyết tâm ra đi tìm đường cứu nước và hành trình từ người thanh niên yêu nước.
thành người chiến sĩ cộng sản năm một nghìn chín trăm mười một một nghìn chín trăm ba mươi
lãnh tụ nguyễn ái quốc thành lập đảng cộng sản và chỉ đạo phong trào cách mạng việt nam một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Lãnh tụ Hồ Chí Minh khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và lãnh đạo cuộc kháng chiến kiến quốc thắng lợi.
Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo sự nghiệp xây dựng và bảo vệ miền Bắc xã hội chủ nghĩa, đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Hồ Chí Minh trong lòng nhân dân thế giới 1969 đến nay.
Trước đông đảo những người bạn Pháp và bà con kiều bào, bà Lê Thị Phượng, giám đốc khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch bày tỏ.
Vắt ngang qua ba thế kỷ, từ hai châu lục muôn vàn xa xôi, trải qua biết bao thăng trầm, thử thách.
Hai nước Việt Nam và Pháp chúng ta có mối.
Quan hệ rất đặc biệt với sự gắn bó mật thiết về lịch sử, văn hóa, xã hội.
Như một sự sắp đặt của lịch sử, mối quan hệ ấy còn được khởi đầu bằng việc hơn 100 năm trước đây.
Từ sức hút của khẩu hiệu tự do, bình đẳng, bác ái với khát vọng độc lập dân tộc.
Nguyễn Ái Quốc, Hồ Chí Minh đã đến nước Pháp, bắt đầu cuộc hành trình mang tầm vóc thời đại.
Để được xem nước Pháp và các nước khác làm như thế nào rồi sẽ trở về giúp đồng bào.
Giám đốc Lê Thị Phượng nhấn mạnh, thông qua gần 200 hình ảnh tư liệu.
Triển lãm Hồ Chí Minh khát vọng độc lập dân tộc được tổ chức để bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời làm sáng tỏ thêm hành trình và khát vọng độc lập dân tộc vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhận thức sâu sắc hơn tầm vóc và những giá trị bất hủ trong di sản to lớn mà người để lại cho dân tộc ta.
Nhân dân ta và cả nhân loại tiến bộ.
Đặc biệt với cương vị là Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, mùa hè năm 1946.
Hồ Chí Minh là thượng khách của nước Pháp.
Trong khi cương quyết đấu tranh với chủ nghĩa thực dân Pháp, xóa bỏ ách cai trị thuộc địa ở Việt Nam.
Kiên quyết bảo vệ độc lập dân tộc, Hồ Chí Minh vẫn luôn trân trọng những giá trị văn hóa Pháp.
Khi đề cập đến mối quan hệ Việt Pháp, người không bao giờ bỏ lỡ dịp nhấn mạnh ý nghĩa.
Và cố gắng xây dựng, phát triển mối quan hệ thân thiện và hợp tác giữa hai quốc gia.
Vun đắp tình hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Pháp.
Điều này đã định hướng cho quan hệ bang giao Việt Pháp.
cũng như tinh thần thân thiện giữa nhân dân hai nước sau năm 1954.
Ông Jean-Pierre Brad, cựu thị trưởng thành phố Montreal khẳng định.
Triển lãm đã mang đến rất nhiều cảm xúc khi kể lại quá trình hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một nhà cách mạng lỗi lạc.
Hồ Chí Minh không phải là một nhà cách mạng bình thường, người là một nhà cách mạng kiệt xuất.
Bởi người là hiện thân của lòng yêu nước, tình yêu dân tộc và trí tuệ trong tổ chức đấu tranh cách mạng.
Tôi đã rất cảm động khi được thấy lại những hình ảnh của người trong thời gian hoạt động tại Pháp.
Và tình cảm mà người đã dành cho nhân dân Pháp.
Sau lễ khai mạc triển lãm đã diễn ra chương trình văn nghệ bài ca Hồ Chí Minh.
Do các nghệ sĩ không chuyên của dàn hợp xướng hợp ca quê hương biểu diễn.
Triển lãm Hồ Chí Minh khát vọng độc lập dân tộc là sự kiện quan trọng và ý nghĩa.
Nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Pháp.
Triển lãm mở cửa cho bạn bè Pháp và bà con kiều bào.
Đến hết ngày ba tháng 6.
Diễn ra từ ngày 7 đến ngày 12 tháng 6 với chủ đề Khát vọng rạng rỡ ngàn sau.
Lần đầu tiên, chương trình khai mạc tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế năm 2024.
Được tổ chức tại Điện Kiến Trung, Đại Nội Huế.
Cùng những màn trình diễn đặc sắc, mãn nhãn của các đoàn nghệ thuật trong nước và quốc tế.
Với chủ đề Di sản văn hóa với hội nhập và phát triển.
Tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế năm 2024 sẽ phô diễn những nét độc đáo.
Sự đa dạng về nghệ thuật truyền thống và đương đại của Việt Nam và thế giới.
Các lễ hội quy mô độc đáo với các chương trình chính và nhiều hoạt động hưởng ứng bên lề.
Diễn ra tại thành phố Huế và các địa phương.
Đặc biệt, sân khấu trong lễ khai mạc, bế mạc và chương trình âm nhạc Trịnh Công Sơn.
Tại festival năm nay sẽ diễn ra tại Điện Kiến Trung, cung điện lộng lẫy bậc nhất kinh thành Huế.
Đại diện ban tổ chức cho biết, những tinh hoa của cố đô Huế sẽ có cơ hội tỏa sáng.
Qua phần dàn dựng kết hợp trình chiếu laser, LED matrix, hologram, 3D mapping.
Trên nền sân khấu nghệ thuật bán thực cảnh tại Điện Kiến Trung.
Các tiết mục biểu diễn trên sân khấu sẽ mang đến hình ảnh thành phố Huế đang bừng sáng.
Miền di sản, phát triển bền vững, trân trọng thiên nhiên, thân thiện, an lành.
Ngợi ca vùng đất cố đô diệu kỳ, nơi có bề dày truyền thống, hội tụ âm sắc.
Các vùng miền trong và ngoài nước, tôn vinh một thành phố phát triển bền vững.
Với khát vọng rạng rỡ ngàn sau.
Đáng chú ý, sân khấu biểu diễn được thiết kế trên diện tích hơn 1.500 m hai.
Bằng công nghệ 3D mapping sẽ khiến điện Kiến Trung rực sáng huyền ảo, lộng lẫy.
Phô diễn vẻ đẹp độc đáo của kiến trúc và mỹ thuật.
Chương trình hứa hẹn sẽ mang đến cho người dân và du khách những trải nghiệm mới lạ.
Độc đáo về văn hóa, lịch sử và nghệ thuật.
Thông tin từ ban tổ chức, chương trình nghệ thuật đêm khai mạc do Bộ Văn hóa Thể thao.
Và Du lịch bảo trợ, có ekip thực hiện với nội dung các tiết mục ca khúc đồng diễn.
Của các nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế.
Chương trình kết hợp hài hòa những giá trị truyền thống, nghệ thuật đương đại.
Mang hơi thở cuộc sống của Huế và nhiều vùng miền di sản văn hóa đặc sắc của Việt Nam.
Cùng các quốc gia trên thế giới.
Nằm trong chuỗi hoạt động của Festival 2024, tuần lễ Festival Nghệ thuật Quốc tế Huế.
Được xem là sự kiện văn hóa, du lịch quốc tế mang đậm bản sắc văn hóa Việt Nam.
Văn hóa Huế gắn với mở rộng.
Giao lưu hợp tác quốc tế, phát triển kinh tế, du lịch và xây dựng Huế.
Xứng tầm là trung tâm văn hóa, du lịch đặc sắc của Việt Nam.